Vừa qua, Tổng cục Du lịch Việt Nam đã công bố số lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong 11 tháng của năm 2019.
Theo đó, Việt Nam đã đón một lượng khách quốc tế kỷ lục chưa từng có từ trước đến nay.
Riêng tháng 11, Việt Nam đón gần 1,2 triệu lượt khách nước ngoài, tăng 14% so với tháng trước.
Đây là tháng thứ 8 kể từ đầu năm, lượng khách quốc tế đạt trên 1 triệu lượt một tháng.
Đưa lượng khách quốc tế đến từ đầu năm đến nay đạt hơn 11,6 triệu lượt, tăng gần 28% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hầu hết thị trường trọng điểm, nhất là các thị trường châu Á đều tăng mạnh.
Trong đó khách Trung Quốc tăng 44,9%, Hàn Quốc tăng 55,3%, Nhật Bản tăng 7,7.
Riêng lượng khách đến từ châu Âu ước tính tăng 17% so với cùng kỳ năm 2000.
Với đà này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch dự kiến năm nay.
Lượng khách quốc tế đến Việt Nam sẽ đạt 12,8.
triệu lượt, tăng 28% so với năm 2007.